Để thực hiện việc cổ phần hóa, công ty đầu tư phát triển nhà Đà Nẵng đã định giá giá trị quyền sử dụng đất còn lại.
Tại ba dự án không đúng với số lượng, chất lượng tài sản theo đúng quy định, gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 64 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Quang Trung 8 năm tù, Lâm Phụng Tiên 4 năm tù, Nguyễn Văn Nam 3 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
vợ bị can lưu bình nhung
Lưu Bình Nhưỡng đã tới Cục Thi hành án dân sự tỉnh Thái Bình nộp hơn 7 tỷ đồng, tương đương với 300.000 đô la Mỹ khắc phục hậu quả cho chồng.
Như ANTV đã đưa tin, ngày 26 tháng 12 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bổ sung.
Đối với bị can Lưu Bình Nhưỡng, nguyên Phó trưởng Ban dân nguyện thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi quy định.
Theo cáo buộc, ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trong thời gian giữ chức vụ đại biểu Quốc hội, nguyên Phó trưởng Ban dân nguyện.
Ông Lưu Bình Nhưỡng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Theo thông tin mà chúng tôi nhận được, bước đầu cơ quan điều tra xác định được số tiền bị can Nhưỡng trục lợi là 300.000 đô la.
Tương đương với hơn 7 tỷ đồng tiền Việt Nam. Được biết, tại cơ quan điều tra, bị can Nhưỡng đã thừa nhận hành vi phạm tội và thừa nhận số tiền mà mình đã trục lợi.
Ngày 5 tháng 1, vợ của bị can Nhưỡng đã tới Cục Thi hành án dân sự tỉnh Thái Bình nộp hơn 7 tỷ đồng khắc phục hậu quả cho chồng.
Do cần tiền tiêu xài và đánh bạc nên Trần Quốc Vũ đã lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành phố, chiếm đoạt số tiền trên 7 tỷ đồng.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ Trần Quốc Vũ, 23 tuổi, trú tại xã Nâm Nơ Giang, huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận do cần tiền tiêu xài và đánh bạc trên mạng internet nên đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi, Vũ lên mạng xã hội liên hệ với một đối tượng có tên là Nhi Sinh, không rõ nhân thân lai lịch để rửa tiền.
Thủ đoạn của Vũ là sau khi lừa thành công sẽ hướng dẫn nạn nhân chuyển tiền vào số tài khoản của Nhi Sinh.
Vũ thỏa thuận trả tiền công cho Nhi Sinh là 10% số tiền chiếm đoạt được.
Sau đó Vũ lên mạng tải hình ảnh các đồ nội thất, đồ gia dụng rồi mua các tài khoản Facebook ảo để đăng bài bán những vật dụng này lên các hội nhóm.
Sau khi có người nhắn tin hỏi mua, Vũ yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc đến các số tài khoản do Nhi Sinh cung cấp.
Nhận được tiền, Vũ liền chặn liên lạc, chiếm đoạt tiền, sử dụng vào việc đánh bạc trên mạng.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, Vũ đã lừa hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt trên 7 tỷ đồng.
Xây dựng kịch bản kỹ lưỡng, phân công từng đối tượng vào vai trò khác nhau, rồi đưa các thông tin gian dối để tạo niềm tin với bị hại.
Với thủ đoạn này, nhóm ba đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của một hộ kinh doanh trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Phú Lộc đã phá thành công chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng trên.
Vào cuối tháng 10 năm 2023, Công an huyện Phú Lộc nhận được đơn trình báo của một hộ kinh doanh nông sản trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Về việc bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt 41 tấn thóc, tương đương với số tiền khoảng 420 triệu đồng.
Thông qua mạng xã hội Facebook, chủ doanh nghiệp trên đã thỏa thuận với một người đàn ông tự nhận là chủ doanh nghiệp vận tải.
Để vận chuyển số hàng hóa trên từ Huế ra Hà Nội.
Giao cho khách hàng. Tuy nhiên, do chủ quan, mất cảnh giác, nạn nhân đã bị dính bẫy của kẻ lừa đảo.
Quảng Nam đi Hà Nội thì mẹ em không có xe quen, thì mới tìm co để giới thiệu xe cho mẹ em. Thì trong quá trình tìm thì dì co có đưa cho mẹ em một số điện thoại để liên hệ với anh tài xế. Thì cứ nghĩ chủ quan là quen biết với nhau với lại làm bao nhiêu năm rồi, cho nên cũng không có hỏi nhiều về thông tin của số điện thoại này. Qua một thời gian thu thập tài liệu chứng cứ bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 4 tháng 1 năm 2024.
Công an huyện Phú Lộc đã bắt giữ nhóm ba đối tượng gồm Triệu Văn Nghĩa là đối tượng cầm đầu.
Trần Văn Du, Lương Tiến Dũng cùng chú tại tỉnh Tuyên Quang khi các đối tượng lẩn trốn tại tỉnh Tuyên Quang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận ngày 20 tháng 10 năm 2023, Du đã sử dụng xe ô tô.
Chở Nghĩa và Dương đi từ tỉnh Tuyên Quang.
Vào Huế dàn dựng kịch bản để chiếm đoạt tài sản.
Khi gặp chủ phương tiện vận tải, nhóm đối tượng tự nhận là chủ hàng.
Còn khi gặp chủ hàng, nhóm đối tượng tự nhận là chủ phương tiện.
Sau khi đưa ra thông tin gian dối tạo niềm tin với chủ hàng và chủ xe vận chuyển.
Nhóm đối tượng đã vận chuyển 41 tấn thóc ra Hà Nội.
Khi gần đến địa điểm giao hàng, các đối tượng tiếp tục tạo kịch bản để thay đổi địa điểm.
Đưa toàn bộ số hàng đến tỉnh Phú Thọ đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.

Chở ra ngoài Bắc. Tổng số hàng đó em bán được 310 triệu. Qua cái vụ việc nói trên, cơ quan điều tra cảnh báo, cơ quan công an cảnh báo đến người dân, doanh nghiệp.
Đó là thứ nhất, phải nâng cao cảnh giác, thận trọng trong giao dịch mua bán làm ăn.
Đặc biệt là giao dịch trên không gian mạng.
Thứ hai là phải trực tiếp làm việc cụ thể, tỉ mỉ đối với đối tác.
Và xác định danh tính rõ ràng để tránh không bị lừa.
Và thứ ba là khi nhận thấy các cái giao dịch hợp đồng chưa cụ thể, chưa đảm bảo.
Thì phải liên hệ với cơ quan công an để làm rõ, tránh mắc bẫy do các cái đối tượng này tạo dựng.
Hiện công an huyện Phú Lộc.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam nhóm ba đối tượng trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Từ nay đến cuối năm, nhu cầu kinh doanh, vận chuyển hàng hóa tăng cao.
Mọi người dân cần phải nâng cao cảnh giác, thận trọng trong các giao dịch mua bán.
Làm ăn, nhất là giao dịch qua mạng xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Với Lê Xuân Đào, sinh năm 1995, quê Nghệ An, tạm trú tại quận 12.
Để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Đào là cộng tác viên một cơ quan báo chí với bút danh Xuân Đào.
Cùng một số đối tượng chuyên đi tìm những công trình, nhà xe, cơ sở kinh doanh vi phạm.
Sau đó Đào và các đối tượng thay phiên nhau liên hệ với chủ các cơ sở này.
Và có hành vi đe dọa buộc đưa tiền, nếu không sẽ đăng các vi phạm của cơ sở lên báo.
Sau thời gian củng cố hồ sơ chứng cứ, vào ngày năm tháng 1.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ Lê Xuân Đào.
Cùng tác vật mà đối tượng này vừa cưỡng đoạt được của nạn nhân.
Thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán, tình hình hoạt động của các loại tội phạm.
Thường diễn biến phức tạp, nhất là tình trạng cướp, cướp giật tài sản.
Do vậy, bên cạnh hoạt động đấu tranh chấn áp các loại tội phạm của cơ quan công an.
Thì mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác để bảo vệ an toàn sức khỏe.
Tài sản của chính mình và mọi người xung quanh.
Khoảng 9 giờ 30 phút.
Ngày 15 tháng 12 năm 2023, do không có tiền tiêu xài cá nhân.
Nên đối tượng Âu Thiên Vũ, sinh năm 1998, ngụ tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã lên kế hoạch tìm con mồi để cướp tài sản.
Can chạy ngang vô hẻm khoảng 200 mét, bị can thấy một căn nhà không khóa cửa.
Xong rồi bị can nảy sinh ý định, rồi bị can về nhà gửi biển số xe.
Và bị can lấy cây dao và bị can quay ngược lại.
Bị can vô nhà lấy cây dao kề bên vai phải của cô gái.
Xong bị can kêu cô gái đưa điện thoại, đọc mật khẩu.
Can hỏi cô gái có tiền hay không.
Cái bị can cô gái nói không, em chưa lĩnh lương.
Bị can mới thấy cô gái giở giỏ lên.
Và trong đó có 3 triệu đồng.
Và bị can kêu cô gái đưa tiền cho bị can.
Trước đó, cũng với hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng Phạm Thanh Quang, Nguyễn Phạm Văn Tài.
Cùng ngụ tại quận Bình Tân, tp hcm.
Cũng vừa bị công an huyện Trà Ôn ra quyết định khởi.
Tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra.
Trước đó Quang và Tài đi trên xe mô tô.
Đến tiệm game bắn cá trên địa bàn xã Xuân Hiệp, huyện Trà Ôn.
Tại đây, hai đối tượng tự xưng là công an đến kiểm tra.
Sau đó nổ súng yêu cầu những người trong tiệm game.
Mang tài sản để ra phía trước rồi lấy đi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Kiểm tra nhanh trên người và phương tiện.
Lực lượng công an tạm giữ số tiền 46 triệu đồng.
Sáu điện thoại di động, một khẩu súng tự chế.
Một thẻ giám định viên kỹ thuật hình sự và nhiều loại giấy tờ khác.
tại đây hai đối tượng đã bị lực lượng công an đến kiểm tra
sau đó nổ súng yêu cầu những người trong tiệm game bắn cá trên địa bàn
sau đó nổ súng yêu cầu những người trong tiệm game bắn cá trên địa bàn
Các tuyến trọng điểm, địa bàn trọng điểm, các khu vui chơi giải trí.
Những cái khu bán chợ hoa để người dân yên tâm.
Kinh doanh mua bán, đồng thời khuyến cáo người dân.
Khi ra đường, hạn chế đến mức thấp nhất đeo tài sản trên người.
Để cho các đối tượng không có điều kiện.
Hoạt động phạm tội.
hoặc đồng pháp tội
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm cho đến nay trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Xảy ra 38 vụ cướp, cướp giật tài sản, gây thiệt hại trên 500 triệu đồng.
Hầu hết các vụ việc đều được lực lượng công an điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật nhằm răn đe và phòng ngừa xã hội.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024 gần kề, lực lượng công an tiếp tục thực hiện.
Quyết liệt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, nhất là tội phạm cướp.
Cướp giật tài sản nhằm đảm bảo an ninh, an toàn, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết.
Cho ma túy tobacco vào trong các sản phẩm đồ ăn nhanh rồi bán online qua mạng.
Đối tượng Nguyễn Văn Công, chú thành phố Lào Cai, vừa bị công an thành phố Lào Cai.
Bắt giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Anh Tú, chú tỉnh Yên Bái.
Có hành vi tàng trữ một gói ma túy tobacco. Bước đầu, Tú khai nhận đã mua số ma túy trên.
Của đối tượng Nguyễn Văn Công, khám xét khẩn cấp nơi ở của Công, lực lượng công an thu giữ.
Lọ nhựa và vỏ hộp chứa chất thực vật khô màu nâu vàng, một túi giấy chứa chất thực vật khô màu nâu vàng.
Công khai nhận toàn bộ số chất thực vật khô màu nâu vàng nói trên là ma túy tobacco.
Mà Công cất giấu để chia lẻ và bán ship cho khách để kiếm lời.
Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng.
Nguyễn Nam Văn, 27 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Định Quán bắt quả tang Văn đang tàng trữ hàng cấm là pháo nổ.
Nhằm mục đích bán cho người mua tại khu vực ấp chợ, xã Suối Nho, thu giữ 6 hộp pháo.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Văn, thu giữ thêm 4 hộp pháo.
Tổng trọng lượng pháo cơ quan công an thu giữ là 17 kg.
Tại cơ quan công an, Văn đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Nhằm chủ động ngăn ngừa những hiểm họa từ vũ khí vật liệu nổ, nhất là Tết Nguyên đán Giáp Thìn đang đến gần.
Lực lượng công an phối hợp với bộ đội biên phòng đã và đang tích cực tuyên truyền, vận động thu hồi vũ khí.
vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ còn tồn động, trôi nổi trong nhân dân.
Phóng sự sau đây được thực hiện trên địa bàn biên giới tỉnh Hà Tĩnh.
Với anh Võ Quang Trung ở xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Tỉnh Hà Tĩnh. Sau khi được cán bộ công an và bộ đội biên phòng tuyên truyền giải thích hậu quả của việc tàng trữ.
Sử dụng vũ khí. Anh đã nhận thức và từ đó vận động người bạn cùng thôn.
Mang khẩu súng đến đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo để giao nộp.
Tôi có một khẩu súng thể thao mà trong quá trình tôi cất giữ thì tôi không hiểu biết về pháp luật.
Nên đợt này có tuyên truyền của các đồng chí công an và các đồng chí bộ đội biên phòng.
Là đến tuyên truyền giao nộp vũ khí.
Quân dụng nên tôi đến tại đấy xin giao nộp.
Trên địa bàn huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh, cứ mùa chim trời di trú về.
Tình trạng sử dụng súng tự chế để đánh bắt chim vẫn còn xảy ra.
Trước tình trạng đó, lực lượng chức năng đã đến từng hộ dân để tuyên truyền, giải thích, vận động người dân giao nộp.
Thì em cũng là nghề đi rừng, thì bữa thì em cũng thấy một khẩu súng thì em cũng đưa về đó.
Nhưng mà ngược lại là em cũng chưa sử dụng lần nào.
Thứ hai là em cùng pháp luật.
Thì em cũng không am hiểu nhiều.
Năm nay em cũng giờ không biết bàn giao cho ai.
Và cũng chưa dám đưa ra để mà bàn giao cho chính quyền địa phương.
Đồn thì biên phòng thì tuyên truyền thì em thử luôn, thì em cũng đưa ra để mà bàn giao cho các đồng chí.
Số người dân là người ta đi rừng, người ta nhặt được là ở trong rừng.
Cái việc này là của người khác vào săn bắn.
Nhưng mà giấu trong rừng thì người dân lại đi về nhặt được.
Việc nhặt được nhưng mà không biết cách gì để mà nộp cho cơ quan chức năng.
Chúng tôi cũng tuyên truyền.
Giải thích cho người dân là cái việc mà người dân nhặt được, giao nộp tự nguyện đó là việc khuyến khích.
Và cũng biểu dương các cái hộ gia đình mà đã nhặt được súng và đưa đến đồn biên phòng trình báo và nộp.
Theo thống kê, từ đầu tháng 10 năm 2023 đến nay.
Các đơn vị biên phòng trên hai tuyến biên giới, bờ biển tỉnh Hà Tĩnh.
Chủ trì phối hợp với lực lượng công an tuyên truyền vận động.
Thu hồi được 50 khẩu súng, 20 kg pháo nổ và nhiều đao kiếm các loại.
Thời gian qua lực lượng công an.
Xã Cương Gián đã phối hợp với lực lượng đồn biên phòng Lạch Ken.
Đã tổ chức đến các hộ gia đình mà có nghi ngờ liên quan đến việc tàng trữ các loại vũ khí vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ để vận động bà con.
Cũng như là tuyên truyền giáo dục pháp luật liên quan đến vật liệu nổ.
Cũng như là vũ khí để từ đó bà con biết cái tác hại của việc tàng trữ và tái sử dụng trái phép.
Qua đó thì bà con nhận thức được.
Và tổ chức để trực tiếp giao nộp cho cơ quan chức năng theo thẩm quyền.
Đơn vị tổ chức lực lượng bám nắm địa bàn.
Cũng như làm tốt công tác tuyên truyền.
Đi từng hộ dân để làm sao tuyên truyền cho người dân họ nâng cao cái nhận thức về quy định của pháp luật.
Cũng như là họ ký kết cái cam kết với cơ quan lực lượng chức năng.
Để làm sao là trong cái dịp Tết này là hạn chế thấp nhất về sử dụng vũ khí vật liệu nổ.
Cũng như là đặc biệt là pháo.
Việc tuyên truyền vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ trong nhân dân.
Đang nhận được sự đồng thuận của người dân và chính quyền địa phương.
Nhất là dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 đang đến gần.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trên địa bàn các xã biên giới của tỉnh Hà Tĩnh.
Chương trình tiếp tục với những thông tin truy nã tội phạm sau ít phút.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Triệu Sơn của tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 17.
Ngày 26 tháng 4 năm 2017 đối với đối tượng Nguyễn Văn Nam.
Sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại xã Đồng Lợi, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa về tội cướp tài sản.
Họ tên bố Nguyễn Văn Đạo, họ tên mẹ Trịnh Thị Trông.
Theo điều 168 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội cướp tài sản có thể bị phạt tù từ 3 năm.
Đến tù trung thân, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt quản chế, cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất, mức độ phạm tội.
Ngoài ra thì người chuẩn bị phạm tội có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 4 ngày 7 tháng 7 năm 2015 đối với đối tượng Vũ Văn Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
Hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 5, thị trấn Hà Trung, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Họ tên bố Vũ Hùng Thế, họ tên mẹ Vũ Thị Thuận.
Theo điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ.
Đến 3 năm, phạt tù từ 6 tháng đến tù trung thân, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Từ 1 năm đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất, mức độ phạm tội.
Liên quan đến tội trộm cắp tài sản thì phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 70 ngày mười tháng 12 năm 2018 đối với đối tượng Trịnh Bùi Trung.
Sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Lưu, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Họ tên bố Trịnh Bùi Huê, họ tên mẹ Nguyễn Thị Trĩ.
Theo điều 173 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội trộm cắp tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm, phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Và đối tượng Lê Văn Dương, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Thượng 1.
Xã Hoàng Phú, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa phải nhận quyết định truy nã số 26.
Ngày 14 tháng 11 năm 2022 của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Về tội chứa chấp hoặc tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo dài 1,5 cm dưới sau mắt trái.
Họ tên bố Lê Văn Công, họ tên mẹ Lê Thị Hải.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.